Đoàn liên ngành trạm kiểm dịch động vật Thủ Đức phối hợp với đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc, thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện một xe khách chở hơn 200 kg phụ phẩm động vật bốc mùi hôi thối đang trên đường đưa đi tiêu thụ. Qua kiểm tra, cơ quan liên ngành phát hiện trong gầm xe có hai bao tải chứa tổng cộng 234 kg phụ phẩm bò đã bốc mùi hôi thối nên đưa về.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé